Thưa quý vị và các bạn.
Ngày nay với những chiếc máy ảnh hiện đại như thế này.
Thật là dễ dàng để chúng ta có thể chụp cho mình được những bức hình mà chúng ta mong muốn.
Tuy nhiên, cách đây vài chục năm, thậm chí là hàng trăm năm trước.
Để ra được một bức ảnh thì cần phải trải qua rất nhiều những công đoạn cầu kỳ.
Và ngày hôm nay thì chúng ta hãy cùng tìm hiểu về lịch sử nhiếp ảnh Việt Nam.
Cũng như tìm hiểu xem là các nghệ sĩ nhiếp ảnh ngày xưa.
Người ta đã tạo ra những bức hình như thế nào nhé.
Làng Lai Xá thuộc xã Kim Trung, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Nghề nhiếp ảnh được phổ biến ở Việt Nam xuất phát từ chính ngôi làng này.
Để tìm hiểu về lịch sử nhiếp ảnh.
Tôi ghé thăm bảo tàng nhiếp ảnh Lai Xá được xây dựng khang trang ở giữa làng.
Chào chú ạ. Chú ơi, chú đang làm gì đấy ạ? À, chú đang.
Lau chùi và kiểm tra lại cái máy ảnh.
Chú ơi, đây là một cái máy ảnh hả chú? Ở máy ảnh đây, máy ảnh cổ đây.
Đây là giờ hiện nay cổ nhất đấy.
Máy này là do.
Do Pháp sản xuất.
Du nhập vào Việt Nam này cách đây hàng trăm năm rồi.
Cấu tạo thì đây là một cái buồng tối.
Sau khi ta ngắm lấy nét và các thứ qua ống kính rồi.
Có một cái lắp phim vào đây.
Khi được thì lúc đó ta bắt đầu ta mới lắp phim vào và được người ta mở.
Cái màn chập bằng tay mở ra mở vào thì theo cái độ nhạy của phim.
Tức là lúc đó là kinh nghiệm của người thợ.
Và xong đóng vào thì coi là xong.
Nếu tầng 1 là nơi kể câu chuyện lịch sử nhiếp ảnh.
Từ chiếc máy ảnh đầu tiên vào Việt Nam.
Thì tầng 2 là cả một kho tư liệu quý giá.
Tại đây, mọi thứ được sắp xếp khoa học.
Với câu chuyện rõ ràng bắt đầu từ ông tổ nghề của làng nhiếp ảnh Lai Xá.
Với những thông tin cô đọng nhất.
Bạn sẽ có cái nhìn tổng quan đầu tiên về lịch sử làng nghề.
Không gian thứ hai giới thiệu về các hiệu ảnh lai xá khi xưa.
Đây đều là những hiệu ảnh nổi tiếng.
Đã mang nghề nhiếp ảnh đến nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Gọn gàng trong một góc nhỏ là chiếc tủ trưng bày đủ các loại máy ảnh mà bảo tàng sưu tập được.
Ngay cạnh đó là một phòng tái hiện không gian in phóng ảnh thời xưa.
Tại đây trưng bày đầy đủ các vật dụng, máy móc phục vụ công đoạn in và phóng ảnh.
Đây là cái công đoạn khi tráng pin khô xong.
Thì chúng tôi sẽ đưa vào cái bàn để sửa phim.
tức là để chỉnh lại làm sao mà những cái chỗ mà quá đen thì ta dùng bối đỏ

thì ta sửa cái pin ra phóng cho nó mới đen

rồi rồi rồi chỉnh sửa đây
rất là tuyệt vời nếu mà không về bảo tàng vai xá thì em cũng không hề biết là có công đoạn làm ra một bức ảnh cầu hình như thế này đúng không ạ
Rất là tuyệt vời, bởi vì là nếu mà không về bảo tàng Lai Xá thì em cũng không hề biết được có cái công đoạn làm ra một bức ảnh cầu kỳ thế này đâu ạ. Thế nên mới gọi là cái bảo tàng riêng.
Ảnh duy nhất của Việt Nam.
Sau những trải nghiệm thú vị với cách in ảnh xưa.
Bạn sẽ được chiêm ngưỡng những bức ảnh đẹp mà các nghệ sĩ của làng Lai Xá xưa đã chụp.
Để thấy hết được những kỹ năng đỉnh cao trong nhiếp ảnh mà người nghệ sĩ đã đạt đến.
Tôi ghé thăm gallery của nghệ sĩ nhiếp ảnh Nguyễn Anh Tuấn.
Trong căn phòng khoảng 30 m hai được bài trí hợp lý.
Những bức hình phản ánh những lát cắt của thủ đô ngàn năm tuổi sinh động.
Nhưng cũng rất đỗi bình yên.
Một cái gallery này của chú thì có thể trưng bày được khoảng độ 50-60 tác phẩm.
Và mỗi thời kỳ là một cái chủ đề khác nhau.
Chủ đề hiện tại trưng bày về chủ đề về Hà Nội.
Còn các thời điểm thì chú phải thay đổi các chủ đề khác nhau.
Chẳng hạn như là chợ rồi là cuộc sống của vùng cao.
Mặc những gấp gáp của cuộc sống.
Những con người Lai Xá vẫn bền bỉ.

Những khoảnh khắc thời gian.
Không chỉ củng cố kiến thức về nhiếp ảnh, về lai xá.
Chắc hẳn bạn sẽ được sống chậm lại qua những bức hình.
Yêu hơn một thú chơi tưởng đơn giản nhưng kỳ thực rất lắm công phu.